Trong khuôn khổ các hoạt động của Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52, Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã tham dự hội nghị Ủy ban Hiệp ước khu vực Đông Nam Á.
Không có vũ khí hạt nhân. Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng nhấn mạnh vai trò quan trọng của.
Hiệp ước đối với việc bảo đảm khu vực hoàn toàn không có các loại vũ khí hạt nhân và hủy diệt hàng.
Loạt. Phó Thủ tướng cũng đề nghị ASEAN tập trung thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực an ninh.
An toàn hạt nhân ở khu vực, trong đó chú trọng nâng cao khả năng ngăn ngừa và sẵn sàng ứng phó với.
Sự cố phóng xạ, tăng cường phối hợp giữa các cơ quan chuyên trách về năng lượng nguyên tử và về.
Cứu trợ ứng phó thiên tai sự cố. Đồng thời nhất trí với việc tiếp tục nỗ lực triển khai kế hoạch.
hành động hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi hai